Có thể nói âm nhạc là món ăn tinh thần không thể thiếu của thiếu nhi Việt Nam.
Tuy nhiên, bên cạnh các thể loại âm nhạc ngày càng phát triển mạnh mẽ, đa dạng, rực rỡ trong xu thế hội nhập.
Thì những bài hát hay dành cho thiếu nhi dường như đã chìm vào quên lãng, ngày càng thiếu vắng, mờ nhạt dần và thiếu sự đổi mới.
Đối với âm nhạc, đặc biệt là âm nhạc cho thiếu nhi, tính chân, thiện, mỹ vẫn luôn là yếu tố quan trọng.
phải hướng tới trong từng tác phẩm cụ thể.
Tuy nhiên, để phổ biến và đưa ca khúc thiếu nhi vào đời sống tinh thần rất cần sự chung tay kết hợp từ nhiều phía.
Có như vậy mới mong những sáng tác cho thiếu nhi được trả lại vị trí xứng đáng trong đời sống âm nhạc.
Và mang đậm ý nghĩa bồi đắp tâm hồn và nhân cách trẻ thơ.
Chúng ta sẽ được thấy các em hát và trình diễn những bài hát đúng với lứa tuổi của mình.
Xã hội chúng ta ngày một phát triển, chúng ta hướng tới thiếu niên nhi đồng rất nhiều vấn đề.
Nhưng có một cái điều mà chúng tôi.
Thấy rằng là chúng tôi thấy chưa yên tâm nhất.
Đấy là vấn đề mà văn hóa, giáo dục văn hóa tinh thần cho các cháu thiếu niên nhi đồng.
Bây giờ mà truyền hình tổ chức, các cháu lên lại cứ phát những cái bài bolero.
Hay là hát vọng cổ ví dụ như vậy, hay là hát bài tình ca của người lớn.
Và cho giải thưởng cao nhất nó không còn có động cơ trong sáng để giáo dục trẻ con nữa.
Thế còn đối với người lớn viết thì có thể là do cảm xúc chưa đủ.
Hay là do cái tác động của môi trường xã hội nó chưa đủ cho nên là người ta không viết.
Hiện nay, nhiều nhạc sĩ không tha thiết viết nhạc thiếu nhi vì nhiều lý do.
Là một nhạc sĩ đã gần như dành cả cuộc đời để viết cho thiếu nhi.
Nhạc sĩ Hoàng Lân cũng có rất nhiều trăn trở vì thực tế này.
Thế nhưng mà mỗi một cái thời kỳ, mỗi một giai đoạn.
Thì trẻ em lớn lên có những cái yêu cầu mới.
Thì cũng phải đổi mới.
Thế nhưng mà thế này, viết được những sáng tạo, những sáng tác.
Mà trẻ em ghi nhận thì nó dễ mà khó, khó mà dễ.
Thì đây là một cái điều mà trăn trở của những người nhạc sĩ.
Rất mong rằng là các thế hệ nhạc sĩ sau.
Thậm chí trẻ là nhiều người tâm huyết trẻ em.
Để trẻ em có được những món quà tinh thần.
Làm hành trang đi vào cuộc sống.
Có một thực tế đang diễn ra hiện nay.
Đó là trẻ em đang buộc phải chọn bài hát người lớn.
hoặc có tính chất gần gũi nhất với lứa tuổi bé thơ.
Trong dòng nhạc.
Người lớn và nhạc quốc tế để giải trí hàng ngày.
Điều đó cho thấy thị trường âm nhạc cho thiếu nhi hiện nay rất thiếu.
Cần đổi mới trong sáng tác.
Trong đó, các sáng tác có ý nghĩa bồi đắp tâm hồn.
Và nhân cách trẻ thơ là hết sức quan trọng.